Những ngày qua, tin tức nghệ sĩ Thương Tín mắc COVID-19 đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Nam diễn viên than thở cạn túi, không có tiền mua thức ăn dù trước đó được quyên góp 800 triệu đồng và tặng xe ô tô.
Biết chuyện, nhiều người đã gửi lời động viên chia sẻ với người nghệ sĩ gạo cội.
Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến tiêu cực cho rằng nam diễn viên ăn chơi tiêu xài hoang phí dẫn đến hoàn cảnh cùng cực rồi lên mạng than van, trong khi còn nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn rất nhiều.
Mặc dù có nhiều ý kiến không hay về nam diễn viên Biệt động Sài Gòn, nhưng nhiều mạnh thường quân và người hâm mộ vẫn thương cho số phận không may của nam diễn viên đa tài một thời.
Nhiều bạn bè và nhà hảo tâm đã ngỏ ý giúp đỡ.
Trong đó có anh Nguyễn Thanh Tòng ở thành phố Hồ Chí Minh là người đã tặng xe SH cho tài xế xe ôm hồi tháng 8.
Hay tin nghệ sĩ Thương Tín gặp khó khăn, anh Hải đã không ngần ngại ngỏ ý giúp đỡ nơi ăn trốn ở cho nam diễn viên cho đến cuối đời, bất chấp những tranh cãi không hay.
Anh Hải đã đến tận nơi nam diễn viên sinh sống.
Nghệ sĩ Thương Tín hiện sống một mình trong căn phòng tuềnh toàng tại trung cư Phan Văn Hớn.
Đây là một dãy trung cư cũ.
Người đàn ông này cho biết nam diễn viên đang mắc COVID-19 nhưng chỉ nhẹ thôi.
Hiện ông đang được bộ phận y tế địa phương chăm sóc.
Cấp phát thuốc và thức ăn mỗi ngày.
Trước lời đề nghị giúp đỡ của anh Hải, nghệ sĩ Thương Tín đã đồng ý.
Tuy nhiên, do nam diễn viên đang mắc COVID-19 phải điều trị, nên sau khi có kết quả âm tính, anh Hải sẽ quay lại đón nghệ sĩ đến nơi ở mới.